Tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Quy Nhơn, Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Du lịch, Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Bình Định.
Đã tổ chức khai mạc lễ hội du lịch hè năm 2017 với chủ đề Quy Nhơn Bình Định về miền biển nhớ.
Trong thời gian diễn ra lễ hội, từ ngày 17 tháng 6 đến ngày 2 tháng 9 năm 2015.
Sẽ có các chuỗi sự kiện như lễ phát động chung tay bảo vệ môi trường.
Giải Futsal trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt toàn quốc, giải bóng ném bãi biển quốc gia năm 2017.
Giải đầu bếp vàng tỉnh Bình Định 2017, đêm võ đài Bình Định, triển lãm ảnh nghệ thuật.
Các hội nghị khoa học quốc tế, hội thi hướng dẫn viên du lịch Bình Định, hội thảo phát triển du lịch Bình Định.
Được biết, lễ hội du lịch hè năm 2016, tỉnh Bình Định đón 3,2 triệu lượt khách đến du lịch.
Sáu tháng đầu năm 2017, lượng khách đến Bình Định đạt trên 1,9 triệu lượt, tăng.
Doanh thu đạt gần 1 tỷ đồng, tăng 38% so với cùng kỳ năm 2016. Mùa.
Hè năm 2017, cơ quan chức năng của tỉnh Bình Định sẽ tăng cường công tác quản lý du lịch và giá cả.
Chất lượng dịch vụ, đẩy mạnh công tác thông tin hỗ trợ du khách.
Tạo điều kiện cho du khách có một kỳ nghỉ và tham quan du lịch hấp dẫn, thoải mái.
Tại vùng đất võ trời văn Bình Định.